Tại Hà Nội, trong khuôn khổ tuần lễ quốc tế phòng chống bệnh nội tiết đái tháo đường.
Hội Người giáo dục bệnh đái tháo đường Việt Nam đã tổ chức lễ phát động.
Nhằm tuyên truyền phổ biến kiến thức cho người dân về căn bệnh này.
Bệnh đái tháo đường hiện nay có thể ví như một loại bệnh dịch toàn cầu.
Với trên 425 triệu người mắc bệnh, chiếm 8,8 dân số thế giới.
Tại Việt Nam, số người mắc bệnh ước tính trên 3,5 triệu người.
Và được dự báo sẽ tăng lên gấp đôi vào năm 2020.
Đồng thời, bệnh đái tháo đường đang có xu hướng trẻ hóa một cách đáng lo ngại.
Bên cạnh đó, có đến 70% người mắc không biết mình bị bệnh.
Đái tháo đường là căn bệnh có nhiều biến chứng nguy hiểm.
Là một trong những bệnh mãn tính không lây để lại gánh nặng bệnh tật nghiêm trọng.
Việc tầm soát, phát hiện sớm bệnh đái tháo đường sẽ giúp cho quá trình điều trị đạt hiệu quả cao nhất.
Kiểm soát ngăn ngừa biến chứng tốt hơn.
Để đạt được mục tiêu đó, việc tuyên truyền giáo dục và phổ biến kiến thức cho người dân.
Về căn bệnh này cần được quan tâm hơn nữa trong thời gian tới.